Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén bởi bộ phận áp cao lục địa, từ chiều nay ngày 2 tháng 5, ở Bắc Bộ có mưa rào và dông.
Hiện nay, rãnh áp thấp có trục vào khoảng 25, 27 độ vĩ Bắc, bị nén bởi bộ phận áp cao lục địa ở phía Bắc.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén bởi bộ phận áp cao lục địa, từ chiều nay mùng 2 tháng 5, khu vực đồng bằng Bắc Bộ có mưa rào và dông.
Từ chiều tối và đêm nay có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rông nhiều nơi.
Trong cơn rông có khả năng xuất hiện tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, chiều có mưa, mưa rào và rải rác có rông.
Đêm có mưa, có nơi mưa vừa mưa to và rải rác có rông.
Gió đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ C, cao nhất từ 27 đến 30 độ C.
Dự báo đợt mưa rào và rông diện rộng ở Bắc Bộ sẽ kéo dài đến hết ngày ba tháng 5.
Từ ngày bốn tháng 5, mưa sẽ giảm dần.